Hôm nay, mùng 8 tháng 8, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã tổ chức lễ kỷ niệm 53 năm ngày thành lập ASEAN.
Hơn nửa thế kỷ qua, ASEAN đã nhiều lần thể hiện sức mạnh đoàn kết và khả năng phục hồi.
Một ASEAN bao gồm 10 quốc gia anh em đã biến Đông Nam Á từ một khu vực bất hòa thành một khu vực hòa thuận.
Từ đối đầu sang hợp tác và từ nghèo đói sang phát triển năng động.
Thưa quý vị, năm 2020 cũng là năm đánh dấu kỷ niệm 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Cam kết và kinh nghiệm trong 25 năm qua giúp Việt Nam đóng góp tích cực hơn cho ASEAN.
Dưới sự chủ trì của Việt Nam trong năm nay, phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
ASEAN đã thực hiện các biện pháp phối hợp tốt nhằm bảo vệ sức khỏe của người dân và phục hồi kinh tế.
ASEAN đã dẫn đầu các nỗ lực trong khu vực nhằm chống lại đại dịch COVID-19.
Đổi mới hoạt động, làm sâu sắc thêm các mối quan hệ đối ngoại.
Từ đó nâng cao vị thế quốc tế của mình.
Nhân sự kiện kỷ niệm 53 năm ngày thành lập ASEAN và 25 năm Việt Nam gia nhập ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thông điệp chúc mừng.
Và sau đây, chúng tôi xin giới thiệu toàn văn của thông điệp.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là một ngày mang ý nghĩa trọng đại của khu vực chúng ta.
Cùng nhau kỷ niệm ngày ra đời của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Ngày 8 tháng 8 năm 1967.
Qua 53 năm trưởng thành và phát triển, đúng với sứ mệnh lịch sử được nêu trong tuyên bố Bangkok năm 1965.
ASEAN đã thực sự trở thành tổ chức đại diện cho các quốc gia khu vực gắn kết trong tình láng giềng.
Hữu nghị và hợp tác, tôn trọng, hiểu biết lẫn nhau, nỗ lực phấn đấu cho hòa bình, tiến bộ và thịnh vượng của người dân.
Từ một tổ chức gồm 5 nước thành viên, ASEAN đã phát triển thành một cộng đồng gồm 10 quốc gia ở Đông Nam Á.
Với 650 triệu dân, có quy mô kinh tế 2019 lớn thứ năm thế giới với tổng GDP trên 3.000 tỷ đô la Mỹ.
Vượt ra ngoài phạm vi Đông Nam Á.
ASEAN đã mở rộng quan hệ với nhiều đối tác trong và ngoài khu vực.
Bao gồm các nước cường quốc hàng đầu thế giới, là động lực của các tiến trình hợp tác.
Đối thoại vì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển của châu Á, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Đó là thành quả quý giá được xây đắp bởi nhiều thế hệ mà chúng ta phải trân trọng và có trách nhiệm gìn giữ, phát huy.
Chúng ta có hoàn thành sứ mệnh đó được hay không?
ASEAN có tiếp tục duy trì giá trị và sức sống vững bền, đáp ứng mong mỏi và nguyện vọng của người dân hay không?
Điều này đòi hỏi sự chung sức, đồng lòng, ý chí chính trị và quyết tâm mạnh mẽ của tất cả các quốc gia, các thành viên.
Các nguyên tắc cơ bản của ASEAN, các chuẩn mực được thừa nhận ở khu.
Vực, trên hết là luật pháp quốc tế, tinh thần của hợp tác đa phương và liên kết khu vực.
Và vai trò trung tâm của ASEAN.

Giá trị của ASEAN như một thị trường chung và cơ sở sản xuất thống nhất.
Một không gian di chuyển và làm việc rộng mở.
Một cộng đồng quan tâm, đùm bọc và chia sẻ lẫn nhau cần được phổ biến và lan tỏa rộng rãi.
Để các tầng lớp người dân, các doanh nghiệp đều có thể thụ hưởng và tham gia.
Đóng góp vào tiến trình phát triển của ASEAN.
Cách đây vừa tròn 25 năm, Việt Nam đã gia nhập ASEAN.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam tung bay cùng quốc kỳ các quốc gia thành viên ASEAN.
Trên bầu trời Brunei ngày 28 tháng 7 năm 1995.
Sẽ mãi được ghi nhớ như một bước chuyển quan trọng với cả Việt Nam và ASEAN.
Một hành trình mới được mở ra, đưa Việt Nam bước vào tiến trình hội nhập khu vực và quốc tế sâu rộng.
Có thể nói, các thành tựu phát triển của Việt Nam trong suốt 25 năm qua.
Có dấu ấn quan trọng của việc chúng ta tham gia ASEAN.
Đồng thời, sự tham gia chủ động, tích cực và có trách nhiệm của Việt Nam.
Cũng góp phần quan trọng vào sự phát triển và lớn mạnh của cộng đồng ASEAN.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam dành.
Ưu tiên cao đẩy mạnh đoàn kết, thống nhất, phối hợp hành động hiệu quả trong ASEAN.
Cũng như tăng cường quan hệ với các đối tác để nâng cao năng lực tự cường.
Và khả năng ứng phó hữu hiệu của ASEAN trước các thách thức chưa từng có.
Đó là dịch bệnh Covid-19 và những chuyển động cạnh tranh mạnh mẽ.
Sâu sắc của môi trường địa chính trị toàn cầu và khu vực.
Trong đó phải đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật.
Bao gồm UNCLOS 1982, vượt lên những khó khăn, thử thách hiện tại cùng các quốc gia thành viên ASEAN.
Việt Nam tiếp tục thúc đẩy thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
Định hướng phát triển của cộng đồng ASEAN sau 2025.
Nâng cao vị thế và phát huy vai trò của ASEAN.
Đóng góp cho hòa bình, an ninh và phát triển bền vững của khu vực và thế giới.
Thưa quý vị.
Và các bạn. ASEAN luôn là một trong trụ cột quan trọng trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, thịnh vượng và tự cường.
Có vai trò vị thế quốc tế cao là lợi ích chung của chúng ta.
Điều này chỉ có thể thành công nếu tất cả chúng ta cùng tư duy vì cộng đồng và hành động vì cộng đồng.
Việt Nam đã và sẽ nỗ lực hết sức mình cùng các nước thành viên ASEAN.
Đóng góp thực hiện thành công mục.